Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có rất nhiều người dân trồng cây lấn chiếm sâu vào hành lang lưới điện.
Trung áp cũng như là hạ áp. Qua các đợt mưa bão trong những năm trước đã có nhiều cột điện bị gãy đổ.
Do cây đè lên làm mất điện ở nhiều địa phương. Bên cạnh đó thì nhiều nhà dân còn cơi nới mái che.
Lấn chiếm sát hành lang lưới điện. Điều này đã gây khó khăn cho các ngành chức năng.
Và làm mất an toàn lưới điện trong mùa mưa bão ở tỉnh Quảng Trị.
Trên địa bàn thành phố Cam Tuyền, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị thời gian qua.
Nhiều hộ dân trồng cây cao su sát với hành lang lưới điện như thế này. Nhưng đến nay.
Các ngành chức năng vẫn chưa có giải pháp xử lý triệt đề.
Cây va quẹt và đứt dây rất là nhiều và chúng tôi cũng đã phối hợp với ban chỉ đạo của huyện.
Cũng như là xã Cam Tuyền tiến hành làm việc nhiều lần, nhưng mà đến nay thì do là lý do nhiều lý do.
Nên là chúng tôi vẫn chưa xử lý được.
Theo nghị quyết 14 của.
Hành lang an toàn lưới điện ngoài đô thị là 2 m đối với dây trần và 0,7 m với dây bọc.
Tuy nhiên, trên các vườn cây công nghiệp ở tỉnh Quảng Trị, vấn đề vi phạm hành lang còn khá phổ biến.
Không chỉ người dân trồng cây vi phạm mà nhiều người dân và các công trình công cộng.
Cũng vi phạm hành lang an toàn lưới điện. Theo thống kê từ đầu năm đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có gần 3 vụ vi phạm, tăng 45 vụ so với năm hai nghìn.
Chúng tôi cũng đã phải cố gắng tuyên truyền và đã ký cam kết với.
Điện lực với ban chỉ đạo điện cao áp của huyện không cho cơi nới.
Không cho trồng cây dưới hành lang lưới điện.
Đối với chúng tôi thì thứ nhất là bằng nỗ lực của mình.
Thì chúng tôi cố gắng tuyên truyền vận động.
Chưa giải quyết được bằng cái thực lực của mình.
Thì chúng tôi kết hợp các ban ngành để vào cuộc.
Vấn đề mất an toàn hành lang lưới điện ở tỉnh Quảng Trị đang có chiều hướng gia tăng.
Rất cần sự phối hợp chặt chẽ từ các ngành.
Đặc biệt là chính quyền địa phương ở cơ sở.
Trước đây đã có những bài học nhãn tiền từ cột điện bị gãy đổ do cây đè.
Gây mất điện nhiều ngày ở một số địa phương qua các mùa mưa bão.
Đã làm thiệt hại rất lớn đến tài sản của nhà nước và của người dân ở tỉnh Quảng Trị.